Vụ cháy trung cư mini vào ngày 12 tháng 9 vừa qua có thể coi là một trong những thảm họa hỏa hoạn thảm khốc trong cả nước.
Sau đây mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những vụ cháy thương tâm đã xảy ra trên cả nước.
Trong đó có những vụ việc hết sức nghiêm trọng, để lại hậu quả nặng nề về sức khỏe và tính mạng tài sản.
13 h ngày 29 tháng 10 năm 2002.
Do sự bất cẩn của các thợ hàn khiến xảy ra cháy tại tòa nhà ITC số 95 101 đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Người chết, 70 người bị thương.
14 h ngày 1 tháng 11 năm 2016.
Lửa hàn cắt kim loại bắn vào phần ốp cách âm khiến ngọn lửa bùng lên, lan sang ba căn nhà liền kề.
Gồm nhà hàng, karaoke trên phố Trần Thái Tông, phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội.

Giờ 30 sáng ngày 29 tháng 7 năm 2017.
Tại xưởng bánh kem xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức, phía tây Hà Nội.
Quá trình sửa xưởng, thợ hàn xì làm bắn tia lửa điện vào trần gác xép được ghép bằng xốp gây hỏa hoạn.
Người chết.
1 giờ 30 ngày 23 tháng 3 năm 2018.
Hỏa hoạn xảy ra tại chung cư Carina Plaza, phường 16, quận 8, tp Hcm.
Nguyên nhân vụ cháy được xác định từ một phương tiện dưới tầng hầm.
Ba người chết, 60 người bị thương.
2 giờ ngày 12 tháng 4 năm 2019.
Chập điện từ nhà xưởng sản xuất thùng nhựa đựng rác của công ty môi trường 79.
Cháy lan sang 4 nhà xưởng 1.000 m2 trong ngõ 1 Đại Linh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
8 người chết, trong đó có một gia đình 4 người. 23 giờ ngày.
hai mươi ba h ngày sáu tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai
Chập điện gây cháy quán karaoke An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
33 người chết.
Gần đây nhất 23 h 50 phút ngày 12 tháng 9 năm 2023.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do chập điện.
tòa trung cư mini chín tầng số ba mươi bảy ngách hai trăm hai mươi ba
29/70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
Bùng cháy dữ dội.
Người chết, 37 người bị thương.
Và còn rất nhiều vụ cháy thương tâm khác đã xảy ra.
Những vụ hỏa hoạn kinh hoàng.
Không bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy trong quá trình hàn xì, sửa chữa, xây dựng, cải tạo nhà ở, cơ sở kinh doanh.
Chủ quan, thiếu kiến thức và kỹ năng phòng cháy chữa cháy của chính bản thân mỗi người dân.
Để rồi, phía sau mỗi ngọn lửa bùng lên chỉ còn lại đống đổ nát.
Những mất mát, đau thương, sự hối hận muộn màng.
Tất cả chúng ta phải chủ động nắm vững và chấp hành nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy để bảo vệ chính bản thân và những người chung quanh.